Tình trạng chợ họp tự phát trên các tuyến quốc lộ đã được chúng tôi đề cập nhiều lần.
Tuy nhiên đến nay, mặc dù các lực lượng chức năng đã tổ chức nhiều đợt ra quân giải tỏa.
Nhưng tình trạng chợ cóc, chợ tạm họp trên các tuyến quốc lộ vẫn tái diễn và gây mất mỹ quan.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân trên tuyến quốc lộ 2.
Chạy qua địa bàn huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Những hình ảnh này, phóng viên truyền hình nhân dân ghi lại được tại quốc lộ 2.
Đoạn qua khu vực ngã Ba Then, xã Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Việc lấn chiếm lòng đường vỉa hè để bày bán hàng hóa như thế này là vi phạm luật giao thông đường bộ.
Và tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông, nhưng họ vẫn cố tình vi phạm.
Được biết, khu vực này thời gian qua, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đã nhiều lần giải tỏa.
Nhưng sau mỗi đợt ra quân lại đâu vào đấy.
Chỗ này không phải là nơi họp chợ, nhưng mà dân tình ta là nó quen rồi.
Thế là cứ tràn ra ngoài này, khi họp ở ngoài này là gây trở ngại, không mất an toàn.
Chính quyền địa phương đã xử lý như thế nào cũng biết được họ đã xử lý như thế nào.
Thấy cứ thấy họp hàng ngày và hàng chiều, nhất là buổi sáng thì là rất là đông.
Cách khu vực ngã ba Then không xa là cổng chợ Phú Lộc.
Dọc hai bên vỉa hè không còn một chỗ trống cho người đi bộ.
Toàn bộ vỉa hè hai bên đường đã bị các tiểu thương lấn.
Chiếm để bán hàng.
Những vi phạm này đã diễn ra từ lâu.
Chính quyền địa phương và lực lượng chức năng của xã, của huyện đều biết.
Nhưng việc giải tỏa vẫn chỉ dừng lại ở biện pháp nhắc nhở tuyên truyền.
Do đó, việc vi phạm vẫn tái diễn, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông bất cứ lúc nào.
Để đảm bảo an toàn giao thông cũng đã chỉ đạo hai lực lượng.
Lực lượng công an và lực lượng quân sự.
Thường xuyên là phối hợp để xuống là nhắc nhở bà con.
Cơ quan chức năng xuống tuyên truyền thì bà con chấp hành tốt.
Nhưng sau đó lại sau khi cơ quan chức năng thì đi thì lại đến lại lấn chiếm.
Tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng đường làm nơi họp chợ đang tái diễn.
Gây mất trật tự an toàn giao thông là do chính quyền địa phương.
Và lực lượng chức năng của huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ chưa quyết liệt xử lý.
Vì vậy, để giải quyết rứt điểm tình trạng này.
Cần sự vào cuộc quyết liệt của các địa phương.
Bên cạnh việc tuyên truyền thì cũng cần có biện pháp xử lý nghiêm.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm.